Nhân giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018.
Diễn ra tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Báo Nhân dân và công ty Mofico đã tổ chức trao tặng bàn bóng bàn cùng dụng cụ thi đấu thể thao.
Cho trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lâm Đồng và trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Lạc Dương.
Theo nhà tài trợ, hai bàn bóng bàn hiệu Double First được trao tặng lần này đạt tiêu chuẩn thi đấu quốc tế.
Và dụng cụ thi đấu thể thao với tổng trị giá hơn 30 triệu đồng.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lâm Đồng có 41 cán bộ quản lý và giáo viên, 15 lớp học với 432 học sinh.
Trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Lạc Dương đóng tại địa phương có khoảng 73% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trường hiện có 36 cán bộ giáo viên và 208 học sinh.
Đây là món quà ý nghĩa với mong muốn giúp các em học sinh và cán bộ, giáo viên có thêm phương tiện giải trí lành mạnh sau những giờ học.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 5 tại Đà Lạt.